Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt tạm giam 6 bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 30 tháng 6, làm một người chết và một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Công Sơn, chú phường Phước Mỹ đã rủ 6 đối tượng cầm theo dao tự chế và kiếm nhật đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc Tiến, chú tại phường Đô Vinh để đánh trả thù.
Khi đến khu vực phường Đô Vinh, nhóm Sơn đã đuổi chém Nguyễn Văn Thức, Nguyễn Văn Sinh ở nhóm của Tiến. Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ nên xe của Thức mất lái, té ngã xuống lề đường, làm Sinh tử vong và Thức bị thương nặng.
Sau khi xảy ra sự việc, các đối tượng bàn nhau bỏ trốn. Qua một thời gian điều tra vận động, 6 đối tượng gồm Lê Trọng Quang, Trần Huy Hoàng, Huỳnh Văn Trung, Lê Thanh Tình cùng chú huyện Thuận Nam, Nguyễn Trần Trung Nguyên, Nguyễn Thành Tín cùng chú huyện Ninh Hải đã về đầu thú.
Được biết trong nhóm này có nhiều đối tượng đã có từ 2 đến 3 tiền án về tội cố ý gây thương tích. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ vụ án và tiếp tục tổ chức truy bắt đối tượng.